Sáng nay ngày 28 tháng 10, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục xét xử vụ án vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư.
Trong nội dung trả lời các luật sư, bị cáo Đoàn Hồng Dũng, nguyên giám đốc công ty Trung Dũng khẳng định.
Doanh nghiệp của mình quan hệ giao dịch với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Hà Thành từ năm 2007 đến năm 2011.
Quá trình đó luôn thanh toán đúng thời hạn.
Công ty kinh doanh và nhập khẩu các nguyên liệu cho gang thép Thái Nguyên thực hiện đầy đủ thuế nhập khẩu các phôi thép đầu vào trên 10% tổng giá trị lô hàng.
Bị cáo Lê Thị Vân Anh cho biết, sau khi dự án triển khai không hiệu quả, bị cáo đã đề xuất lên giám đốc chi nhánh, việc này đã được giám đốc đồng ý.
Bên cạnh đó, bị cáo còn tích cực phối hợp với Công an Hà Tĩnh để thu hồi công nợ, thực tế đã thu hồi được hơn 200 tỷ đồng của nhà thầu.